Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử 8 bị cáo về tội mua bán trái phép vật liệu nổ, tuyên phạt đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Là Đỗ Văn Hiếu, chú tại tỉnh Bình Định, bản án 3 năm 6 tháng tù giam.
Bảy bị cáo còn lại lệnh án từ 12 tháng tù treo đến 3 năm tù giam.
Theo cáo trạng, Đỗ Văn Hiếu được công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàn Cầu Granite.
Giao nhiệm vụ trực tiếp sử dụng vật liệu nổ để nổ mìn khai thác đá.
Trong quá trình sử dụng, Hiếu đã nhiều lần cắt xén và bớt số lượng vật liệu nổ sử dụng của công ty và cất giấu.
Từ ngày 28 tháng 4 đến ngày 19 tháng 7 năm 2021, Hiếu đã 4 lần bán cho Lê Huy Hoàng.
Tổng số lượng 28 kg thuốc nổ nhũ tương, 625 kíp nổ điện và 7 cuộn dây nổ chịu nước.
Với giá trên 23 triệu đồng, thu lợi bất chính toàn bộ số tiền trên.
Từ số thuốc nổ mua của Hiếu, Hoàng đã bán lại cho Nguyễn Văn Dương, Trần Đình Thiết, Phan Châu.
Lê Thị Mỹ Chiên, Phạm Văn Hoàng với số tiền 27 triệu 600 nghìn đồng, thu lợi bất chính 4 triệu 575 nghìn đồng.
Ngoài số thuốc nổ mua của Hoàng, Phan Châu còn nhờ Tống Đức Danh mua 300 kíp nổ điện.
Với giá 6 triệu đồng để sử dụng và bán lại cho Lê Thanh Quốc, thu lợi bất chính 4 triệu 500 nghìn đồng.
Với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Trần Nguyễn Thái Nam, chú tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Để điều tra làm rõ.
Được biết Nam là đối tượng không nghề nghiệp, từ cuối tháng 1 đến cuối tháng 4.
Nam cùng đồng bọn thường xuyên điều khiển xe máy đến địa bàn huyện Định Quán.
Để ra tay cướp giật tài sản bán lấy tiền tiêu xài.
Nam đã cùng đối tượng tên Thịnh chưa rõ lai lịch gây ra hai vụ cướp giật dây chuyền.
Trị giá hơn 120 triệu đồng trên địa bàn xã Phú Vinh và thị trấn Định Quán, huyện Định Quán.
Rồi bán lấy tiền chia nhau tiêu xài. Tiến hành kiểm.
Tra cơ sở karaoke Huỳnh có địa chỉ tại khóm 7 phường 5 thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang nhiều nam nữ đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra có 12 trên 17 phòng hoạt động với hơn 60 khách ở hai tầng.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện có 21 người sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong đó có 9 nữ, thu giữ thêm 4 dĩa nhựa bên trên còn sót lại chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã lập biên bản về vi phạm như để cho người khác lợi dụng sử dụng.
Trái phép chất ma túy, hoạt động karaoke quá giờ quy định.
Đồng thời mời những người có liên quan đến vụ việc trên về cơ quan để tiếp tục điều tra xử lý.
Được biết, cơ sở karaoke trên do Phan Hữu Huỳnh đứng tên kinh doanh.
Một nhóm đông các đối tượng đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại xã Mỹ Hưng, huyện Thạnh Phú đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre.
Phối hợp cùng công an huyện Thạnh Phú bắt quả tang.
Tại hiện trường, 18.
Đối tượng bị bắt quả tang cùng một bộ tài xỉu, 3 xe mô tô, 19 điện thoại di động.
Số tiền gần 216 triệu đồng và một số tăng vật liên quan.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận tụ điểm đánh bạc trên do Bùi Thị Lài.
Chú thị trấn Thạnh Phú đứng ra tổ chức và thu lợi bất chính.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang cho biết đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Phan Văn Tài, chú huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Về tội buôn bán hàng giả là phụ gia thực phẩm.
Trước đó kiểm tra nhà Phan Văn Tài, lực lượng công an đã phát hiện bên trong có chứa 130 bao bột ngọt nhãn hiệu Saji, 112.
Bao bột giặt nhãn hiệu Omo, 19 bao bột giặt nhãn hiệu Appa, hai máy ép nhãn hiệu Cường Phát.
Cân đồng hồ, nhiều bao bì bột ngọt, bột giặt giả các nhãn hiệu Saji, Omo, Aba.
Và nhiều dụng cụ để sản xuất hàng giả.
Tài khai nhận thực hiện việc buôn bán hàng giả trên khoảng 3 tháng.
Nguồn hàng giả sản xuất được Tài đem bán lẻ nhiều nơi để kiếm lời. Ngày hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì họp Ban Bí thư để xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Lê Minh Trung, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng, Phó Chủ tịch.
Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng và đồng chí Đinh Quý Nhân, nguyên Ủy viên Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Bình, nguyên Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Bình. Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư nhận thấy.
Đồng chí Lê Minh Trung với chức vụ Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, Phó Bí thư Đảng đoàn.
Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã thiếu tu dưỡng, rèn luyện.
Giữ gìn phẩm chất đạo đức lối sống, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Quy định về trách nhiệm nêu gương, vi phạm luật hôn nhân và gia đình.
Vi phạm của đồng chí Lê Minh Trung gây dư luận xấu trong xã hội.
Ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức đảng, cơ quan nhà nước và của đảng viên.
Đồng chí Đinh Quý Nhân trong thời gian giữ chức vụ tỉnh ủy viên.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Bình đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy chế làm việc, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Quy định về trách nhiệm nêu gương, quy định về kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn, cố ý làm trái các quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong việc tuyển dụng viên chức.
Vi phạm của đồng chí Đinh Quý Nhân gây hậu quả nghiêm trọng.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng, ngành giáo dục tỉnh Quảng Bình và của đảng viên.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Theo quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức.
Cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với đồng chí Lê Minh Trung.
Khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Đinh Quý Nhân.
Đề nghị các cơ quan chức năng xử lý kỷ luật về hành chính.
Theo đúng quy định đối với các cá nhân bị kỷ luật Đảng.
Thưa quý vị, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Trong phiên làm việc sáng nay, sau khi nghe chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Lê Tấn Tới.
Trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật cảnh sát cơ động.
Quốc hội đã tiến hành thảo luận ở hội trường về nội dung này.
Qua thảo luận.
Các đại biểu bày tỏ nhất trí cao với báo cáo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đồng thời cho rằng ban soạn thảo đã rất nghiêm túc tiếp thu ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Chuyên gia, nhà khoa học để chỉnh sửa dự thảo luật.
So với dự thảo luật cảnh sát cơ động trình tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa mười năm.
Thì dự thảo luật lần này đã đầy đủ hơn, khoa học hơn.
Nhất là đã bổ sung thêm một số quy định nhằm cụ thể hóa hơn những nhiệm vụ quyền hạn của cảnh sát cơ động.
Tôi nhận thấy trong thực tế hiện nay.
Các loại phương tiện bay siêu nhẹ được sử dụng rất rộng rãi trong nhiều lĩnh vực của đời sống xã hội.
Và chính điều này cũng tiềm ẩn nguy cơ đe dọa, gây mất an ninh, mất an toàn các mục tiêu bảo vệ.
Cho nên để đảm bảo cơ sở pháp lý để cảnh sát cơ động chủ động ngăn chặn.
Vô hiệu hóa tàu bay không người lái và các phương tiện bay siêu nhẹ.
Trong trường hợp các phương tiện này trực tiếp tấn công, xâm phạm.
Hoặc đe dọa tấn công xâm phạm mục tiêu bảo vệ của cảnh sát cơ động.
Thì chúng ta quy định trong luật là phù hợp.
Các đại biểu cũng bày tỏ nhất trí về quy định cảnh sát cơ động có quyền yêu cầu cơ quan tổ chức cá nhân.
Cung cấp sơ đồ thiết kế công trình trụ sở nhà ở, phương tiện, trừ công trình quốc phòng.
Khu vực quân sự, phương tiện thuộc phạm vi quản lý của Bộ Quốc phòng.
Và được vào cơ quan tổ chức cá nhân giải cứu con tin, trấn áp khủng bố.
Một trong những nhiệm vụ chính của cảnh sát cơ động là chống khủng bố.
Và để đáp ứng yêu cầu tác chiến khi có tình huống xảy ra.
Mà nó diễn ra tại trụ sở của các cơ quan hay là tại nhà riêng.
Thì cá nhân cảnh sát thì cảnh sát cơ động cần được cung cấp sơ đồ thiết kế của công trình, trụ sở nhà ở.
Nếu như mà chúng ta không quy định cái điều này ở trong luật.
Thì cảnh sát cơ động rất khó hoàn thành nhiệm vụ.
Bởi vì tôi thấy là trên thực tế có rất nhiều vụ bắt cóc, giam giữ con tin.
Nhiều vụ khủng bố đã xảy ra ở trụ sở cơ quan, ở chỗ ở của cá nhân.
Đề nghị ban soạn thảo bỏ cái từ yêu cầu.
Vì nếu nói yêu cầu.
Mà người ta không thực hiện thì không ý nghĩa gì.
Mà điều này là điều ghi là quyền hạn của cảnh sát cơ động.
Tôi đề nghị sửa lại như sau.
Cơ quan tổ chức cá nhân phải cung cấp sơ đồ thiết kế của công trình, trụ sở, nhà ở.
Trừ công trình quốc phòng, khu quân sự, phương tiện thuộc phạm vi quản lý của Bộ Quốc phòng.
Để giải cứu con tin, trấn áp khủng bố, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Tôi nói ví dụ cứu hộ cứu nạn, bây giờ một cái nhà cháy.
Bây giờ mấy chục nạn nhân ở trên.
Thế bây giờ cảnh sát cơ động đã di động đến nhanh rồi.
Mà lại cần chờ lực lượng nào nữa, lại phải chờ ông cứu hộ cứu nạn chuyên ngành à?
Thì lúc đấy thậm chí không cung cấp thì còn phải phá cửa luôn.
Chứ còn lúc đấy còn chờ, lúc đấy mà người ta không cung cấp cái sơ đồ.
Thì cảnh sát cơ động làm sao cứu được.
Trước đó, trình bày báo cáo giải trình tiếp thu chỉnh lý dự thảo luật.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh Lê Tấn Tới cho biết.
Có ý kiến cho rằng quyền hạn của cảnh sát cơ động quá rộng.
Đề nghị quy định cụ thể hơn để tránh trồng chéo với các lực lượng khác.
Tuy nhiên, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy.
Nội dung này được xây dựng căn cứ vào các quy định của pháp luật có liên quan.
Và cơ bản kế thừa pháp lệnh hiện hành.
Đồng thời, dự thảo luật chỉ quy định các quyền hạn cơ bản.
Nhằm đảm bảo cho cảnh sát cơ động hoàn thành tốt nhiệm vụ thường xuyên và đột xuất.
Kết luận phiên thảo luận sáng nay, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương.
Đề nghị các cơ quan liên quan nghiên cứu giải trình thấu đáo ý kiến đại biểu Quốc hội.
Hoàn thiện dự thảo luật trước khi trình Quốc hội thông qua.
Dự kiến là vào ngày 14 tháng 6 tới đây.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội đã nghe tờ trình.
Và báo cáo thẩm tra dự án luật thanh tra sửa đổi.
Còn vào chiều nay, thảo luận tại tổ về dự án luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho rằng.
Xã hội hóa cao sinh ra lạm dụng khoa học công nghệ, lạm dụng kỹ thuật cao.
Vô tình làm giảm hiệu lực hiệu quả của y tế cơ sở, đẩy hết lên tuyến trên.
Làm áp lực lên tuyến trên và nếu không thanh tra kiểm tra giám sát kỹ lưỡng.
Sẽ dễ xảy ra sai phạm tiêu cực trong khám chữa bệnh.
Thảo luận tại tổ về luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, đây là một trong những dự án luật quan trọng.
Nhất là coi giai đoạn dịch bệnh COVID-19 vừa rồi, Quốc hội phải ban hành nghị quyết 30.
Về tình huống chưa được quy định trong luật hiện hành.
Về giá dịch vụ khám bệnh chữa bệnh, hiện nay có các cơ sở khám chữa bệnh công lập.
Cơ sở khám chữa bệnh xã hội hóa tư nhân nhưng là doanh nghiệp xã hội.
Cơ sở khám bệnh, chữa bệnh tư nhân hoàn toàn vì mục đích lợi nhuận.
Chủ tịch Quốc hội yêu cầu cần phải có cơ chế ứng xử khác nhau cho ba loại hình này.
Làm rõ vai trò quản lý nhà nước.
Cơ sở khám chữa bệnh tư nhân đấy mà, thì để cho tư nhân hoàn toàn định giá thì.
Thì tôi nghĩ là cái này cũng phải cẩn trọng.
Nhiều nước đã sai ở chỗ là xã hội hóa y tế và giáo dục quá cao.
Cho nên nó sinh ra cái chuyện là lạm dụng khoa học công nghệ, lạm dụng kỹ thuật cao.
Rồi là nó vô tình nó làm giảm cái hiệu lực hiệu quả của cái tuyến cơ sở.
Rồi đẩy hết lên trên cái tuyến trên, làm áp lực trên tuyến trên.
Và nếu mà lại không thanh tra, kiểm tra, giám sát kỹ lưỡng thì nó xảy ra cái vấn đề sai phạm tiêu cực.
Trong công tác khám chữa bệnh là nhiều nước cũng đã phải trả giá cái này rồi. Ừ.
Liên quan đến vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Long khẳng định.
Xã hội hóa đối với y tế thực sự là công việc quan trọng mà bấy lâu nay bị sai phạm rất nhiều.
Vì vậy, Bộ Y tế đang xây dựng nghị định liên doanh, liên kết xã hội hóa lĩnh vực y tế để sớm trình chính phủ.
Cũng trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội thảo luận tại tổ về dự án luật thanh tra sửa đổi.
Qua thảo luận, đa số ý kiến đại biểu ủng hộ việc giữ thanh tra ba cấp.
Tập trung tăng cường năng lực thanh tra cấp huyện.
Vì đây là cấp cơ sở gần dân nhất, nhiều việc nhất.
Các đại biểu nhấn mạnh, vai trò của thanh tra cấp huyện rất quan trọng.
Vì không chỉ thực hiện chức năng thanh tra mà còn có trách nhiệm giúp Ủy ban nhân dân huyện.
Thực hiện quản lý nhà nước về công tác thanh tra, tiếp công dân, giải quyết khiếu nại tố cáo.
Và triển khai thực hiện các biện pháp phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tại Gia Lai chiều nay, Bộ Công an đã tổ chức hội ý nghiệp vụ đánh giá tình hình kết quả công tác đấu tranh.
Với hoạt động phục hồi Phun Rô Tin Lành Đề Ga, bảo đảm an ninh địa bàn các tỉnh Tây Nguyên.
Và vùng phụ cận từ tháng 4 năm 2019 đến nay.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi hội ý.
Tham dự còn có đại diện lãnh đạo Văn phòng Bộ Công an, lãnh đạo một số cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Cùng đại diện lãnh đạo công an các tỉnh Tây Nguyên, Phú Yên và Bình Phước.
Báo cáo tại buổi hội ý cho thấy thời gian qua trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên và vùng phụ cận.
Các đối tượng Phun Rô Lưu Vong và Tin Lành Dega vẫn âm thầm nhen nhóm phát triển lực lượng.
Xây dựng cơ sở vật chất để lôi kéo, xúi dục, tuyên truyền, chống phá Đảng, nhà nước.
Tiềm ẩn mất an ninh trật tự.
Công an các tỉnh Tây Nguyên và vùng phụ cận đã tích cực phối hợp triển khai thực hiện tốt các phương án.
Kế hoạch, chủ động nắm chắc mọi diễn biến, đảm bảo giữ vững ổn định an ninh chính trị trên địa bàn.
Không để xảy ra tình huống đột xuất bất ngờ.
Bên cạnh đó đã tăng cường lực lượng xuống cơ sở, bám sát địa bàn, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh có hiệu quả với hoạt động phục hồi Phun Rô và Tin lành Dega.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao những nỗ lực.
Mà lực lượng công an các tỉnh Tây Nguyên và vùng phụ cận đã đạt được trong việc đấu tranh bóc gỡ các hoạt động phun rô.
Tin lành Dega, qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu trong thời gian tới, công an các tỉnh Tây Nguyên và vùng phụ cận.
Cần chủ động hơn nữa trong công tác nắm tình hình, bám sát cơ sở, tăng cường phối hợp, triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Đổi mới tư duy, áp dụng các thành tựu khoa học kỹ thuật hiện đại trong công tác nghiệp vụ để đấu tranh có hiệu quả với hoạt động phục hồi Phun Rô, Tin lành Dega trên địa bàn. Những kết quả.
để đấu tranh có hiệu quả với hoạt động phục hồi phunro tin lạch đề ga trên địa bàn
Việc ghi âm ghi hình có âm thanh trong hoạt động tố tụng hình sự là xu thế tất yếu trên thế giới.
Công tác này cụ thể hóa đường lối chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước trong hoạt động tố tụng hình sự.
Góp phần quan trọng trong phòng chống tội phạm, đảm bảo tính minh bạch công khai, hạn chế oan sai và kịp thời giải quyết khiếu nại tố cáo.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã đặt ra nhiều câu hỏi gợi mở với các đại biểu tham dự hội thảo.
Như công tác số hóa hồ sơ tài liệu, tiêu chuẩn trong ghi âm ghi hình, vấn đề lưu trữ, bảo quản tài liệu.
Cùng với đó, công tác bố trí con người, mô hình tổ chức, biên chế cần được triển khai như thế nào nhằm đạt hiệu quả cao trong quá trình thực hiện.
Báo cáo và các tham luận tại hội thảo cho thấy thời gian qua, công an các đơn vị địa phương bước đầu đã tổ chức triển khai.
Việc thực hiện ghi âm hoặc ghi hình có âm thanh trong quá trình điều tra các vụ án.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đã đạt được.
Việc triển khai ghi âm hoặc ghi hình hỏi cung bị can vẫn chưa được triển khai thống nhất trên toàn quốc do nhiều nguyên nhân khác nhau.
Trong đó có lý do chưa được trang bị cơ sở vật chất và còn nhiều hạn chế trong tập huấn.
Bồi dưỡng cán bộ về những quy định trong công tác lưu trữ, bảo quản và sử dụng kết quả ghi âm, ghi hình có âm thanh trong quá trình giải quyết các vụ án hình sự.
Thông qua hội thảo đã góp phần giúp các đại biểu nhận diện đầy đủ đúng đắn dưới góc độ pháp lý, lý luận và thực tiễn áp dụng.
Cũng như hệ quả pháp lý có thể xảy ra trong quá trình thực hiện việc ghi âm, ghi hình có âm thanh.
Sau nửa tháng thí điểm tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội.
Từ ngày 1 tháng 6, cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử ở trong nước thông qua dịch vụ công mức độ 4 sẽ được thực hiện trên phạm vi toàn quốc.
Buổi tập huấn trực tuyến về công tác tổ chức triển khai dịch vụ này đã được diễn ra vào sáng nay từ điểm cầu Bộ Công an đến Công an 63 địa phương.
Nằm trong nhóm các thủ tục dịch vụ công thiết yếu liên quan trực tiếp đến người dân.
Việc triển khai dịch vụ công cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử ở trong nước mức độ 4 có ý nghĩa quan trọng trong việc thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Và chiến lược đẩy mạnh chuyển đổi số trong công tác công an nói chung, quản lý xuất nhập cảnh nói riêng.
Tại buổi tập huấn, cán bộ quản lý xuất nhập cảnh công an 63 địa phương được trao đổi về các nội dung liên quan trực tiếp.
Đến việc triển khai cấp hộ chiếu phổ thông qua dịch vụ công mức độ 4.
Bao gồm công tác đăng ký, quản lý, sử dụng bút ký điện tử, việc tiếp nhận hồ sơ, phát hành biên lai điện tử.
Kỹ năng hướng dẫn công dân sử dụng chức năng đăng ký hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu.
Thanh toán lệ phí trực tuyến và việc xử lý hồ sơ trực tuyến trên hệ thống phần mềm nội bộ.
Những thắc mắc trong quá trình triển khai thực tế cũng đã được giải đáp chi tiết, cụ thể.
Sau tập huấn, công an các địa phương sẽ có thời gian chạy thử nghiệm để sẵn sàng triển khai dịch vụ cấp hộ chiếu phổ thông qua mạng từ ngày 1 tháng 6.
Đảm bảo yêu cầu tiến độ đề ra với mục tiêu lớn nhất là cải cách hành chính để phục vụ người dân tốt hơn.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục An ninh Kinh tế Bộ Công an đã tổ chức Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Cục An ninh Kinh tế lần thứ hai, nhiệm kỳ
Trong nhiệm kỳ 2019-2022 vừa qua, công tác đoàn và phong trào thanh niên của Cục An ninh Kinh tế đã có bước phát triển mới.
Theo đúng định hướng của Đảng ủy Cục An ninh Kinh tế và đoàn cấp trên.
Phong trào phát triển cả về chiều rộng và chiều sâu, phục vụ công tác chuyên môn ngày càng hiệu quả hơn, thu hút được đoàn viên và đông đảo cán bộ chiến sĩ tham gia.
Những kết quả và thành tích mà đoàn viên đoàn cơ sở đạt được đã góp phần không nhỏ vào thành tích của Cục An ninh Kinh tế trong những năm qua.
Với khẩu hiệu hành động bản lĩnh, khát vọng, tiên phong, đoàn kết, sáng tạo trong nhiệm kỳ.
Tuổi trẻ Cục An ninh Kinh tế sẽ tiếp tục triển khai đa dạng hiệu quả các phong trào cách mạng của tuổi trẻ.
Các phong trào thi đua của đoàn từ cơ sở, phát huy mạnh mẽ tài năng, trí tuệ, sức trẻ, sức sáng tạo.
Tinh thần sung kích tình nguyện của đoàn viên trong thực hiện nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Tạo môi trường, cơ hội cho đoàn viên rèn luyện và phát triển.
Củng cố xây dựng tổ chức đoàn vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức và hành động.
Phát huy hơn nữa vai trò trách nhiệm của đoàn trong tham gia xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Thưa quý vị và các bạn.
Một cháu bé hơn 2 tuổi ở thôn Mò.
Phú Trải, xã Y Tý, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai đã mất tích khi chơi gần nhà.
Gia đình rất hoảng loạn vì tìm nhiều nơi mà không thấy con đâu.
Và lúc này, điểm tựa niềm hy vọng của họ chính là những chiến sĩ công an.
Hai giờ đêm, công an xã Y Tý nhận được tin báo về việc cháu bé bị mất tích từ lúc 16 giờ cùng ngày.
Ngay lập tức, công an cơ sở đã huy động lực lượng cùng nhân dân chia thành nhiều tổ đi tìm cháu bé.
Sau một đêm tìm kiếm không nghỉ, đến 6 giờ sáng hôm sau.
Thì phát hiện cháu bé tại khu vực rừng già cách nhà cháu khoảng 3 km.
Với sự nỗ lực của lực lượng công an, ngọn lửa hạnh phúc của một gia đình lại thêm ấm áp.
Tình cảm giữa công an với nhân dân lại thêm khăng khít.
Tô thắm hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Một vụ đổ sập tường nhà đã khiến 3 người tử vong, một người bị thương tại Vĩnh Phúc.
Ít nhất 16 người đã thiệt mạng trong các vụ đánh bom tại Afghanistan.
Bản tin xin được tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết đang điều tra nguyên nhân vụ việc bốn người trong gia đình.
Được phát hiện tử vong tại khu đô thị Times City.
Vào khoảng 15 giờ chiều nay, bộ phận lễ tân khu đô thị tiếp nhận thông tin người nhà cư dân báo không liên.
Được với người thân sống trong căn hộ ở tầng 28 Park 1 và yêu cầu được giúp đỡ.
Nghi có xảy ra sự cố, bộ phận lễ tân đã liên hệ tổ trưởng dân phố cùng công an phường mở cửa.
Vào kiểm tra thì phát hiện cả gia đình tử vong. Thông tin ban đầu, cơ quan chức năng phát hiện.
Chủ nhà là người đàn ông sinh năm 1979, chết trong tư thế treo cổ tại phòng khách, vợ cùng hai con.
Gồm cháu lớn sinh năm 2006 và cháu bé khoảng 5 tuổi tử vong trong phòng ngủ.
Lực lượng cảnh sát 113 thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh.
Quảng Nam đã tiến hành làm việc xử lý đối tượng Đinh Văn Trọng, trú tại huyện Bắc Trà My.
Tỉnh Quảng Nam về hành vi gọi điện thoại gây dối, đe dọa xúc phạm cảnh sát 113 đang làm nhiệm vụ.
6 giờ ngày 26 tháng 4, một đối tượng nam giới đã dùng số điện thoại 0329451722 gọi vào số điện.
Thoại khẩn cấp 113 của công an tỉnh Quảng Nam dùng lời lẽ thô tục đe dọa, xúc phạm lực lượng làm nhiệm.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, công an Quảng Nam xác định Đinh Văn Trọng là đối tượng đã gây.
Ra hành vi trên. Trọng cũng đã thừa nhận 4 lần dùng số điện thoại trên gọi điện đến số điện thoại.
Khẩn cấp 113 để gây rối, xúc phạm lực lượng 113. Hiện hồ sơ vụ việc đã được bàn giao cho công an xã.
Trà Sơn, Bắc Trà My để xử lý theo thẩm quyền. Vâng, việc gọi vào số điện thoại khẩn cấp 113 để gây rối.
Đe dọa, xúc phạm là hành vi vi phạm pháp luật theo Nghị định 144 năm 2021 của Chính phủ. Với hành
Vi này thì mức xử phạt vi phạm hành chính là từ 2 triệu đến 3 triệu đồng. Vào sáng nay, Cục Cảnh sát
Phòng chống tội phạm về môi trường phối hợp với thanh tra Bộ Tài nguyên và Môi trường, phòng cảnh sát.
Chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Bắc Ninh, công an huyện Quế Võ, công an xã Phương Liễu đã.
Tiến hành kiểm tra về việc chấp hành pháp luật bảo vệ môi trường đối với công ty trách nhiệm hữu hạn.
Chiang Vina. Trước đó vào ngày 24 tháng 5, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường phát hiện.
Doanh nghiệp nước ngoài Xiangyu Vina đóng trên địa bàn xã Phương Liễu, huyện Quế Võ, đang hoạt động sản xuất.
Kinh doanh về tái chế chất thải có dấu hiệu vi phạm pháp luật về môi trường. Kết quả bước đầu đã xác định.
Công ty có hoạt động thu gom, tái chế chất thải không có giấy phép của cơ quan chức năng về bảo vệ môi trường.
Hiện vụ việc đang được tiến hành điều tra để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, đợt mưa lớn kéo dài những ngày qua tại các tỉnh miền núi phía Bắc đã gây ra thiệt hại nặng nề.
Về người và của khi ít nhất đã có 12 người thương vong.
Đáng chú ý, theo các chuyên gia, trạng thái mưa rông sẽ còn tiếp diễn đến hết tháng 5.
Hiện công tác khắc phục đã và đang được chính quyền các tỉnh khẩn trương thực hiện.
Nhằm hạn chế những thiệt hại có thể xảy ra và ổn định cuộc sống cho người dân.
Riêng tại tỉnh Vĩnh Phúc, sau đợt mưa lớn kéo dài tại xã Kim Long, huyện Tam Dương.
Vào chiều tối ngày 25 tháng 5 đã xảy ra vụ đổ sập tường nhà khiến 3 người tử vong, một người bị thương đang cấp cứu.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng tỉnh Vĩnh Phúc đã có mặt tại hiện trường để điều tra nguyên nhân.
Cũng như tìm kiếm các nạn nhân.
Ngay trong đêm, cả 4 nạn nhân đã được cơ quan chức năng đưa ra khỏi hiện trường vụ tai nạn.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ đêm ngày 26 tháng 5 đến hết đêm ngày 27 tháng 5.
Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa, mưa to, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại các tỉnh vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn, lốc sét và mưa đá cấp 1.
Nước rút không kịp do mưa lớn và kéo dài đã khiến nhiều diện tích lúa của bà con nông dân chìm trong biển nước.
Trước tình hình đó, Đoàn Thanh niên Công an huyện Thạch Thất, Hà Nội cùng với các đoàn thể.
Đã khẩn trương xuống đồng gặt lúa giúp bà con, hạn chế thấp nhất các thiệt hại.
Không chỉ có vậy, điều đặc biệt là gì? Mời quý vị cùng theo chân chúng tôi.
Hào hứng, khẩn trương là không khí lao động diễn ra tại đây.
Chỉ trong 2 ngày, 35 cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên công an huyện Thạch Thất.
Đã kịp thời hỗ trợ người dân thu hoạch được nhiều diện tích lúa bị ngập.
Trên địa bàn xã Lại Thượng thì.
Có khu vực sông Tích, là đê sông Tích chảy ngang qua nên là hiện tượng ngập úng thì nó xảy ra thường xuyên vào các vụ mùa.
Đây là lần thứ hai mình tham gia cùng với hoạt động tình nguyện đối với đoàn thanh niên công an huyện.
Giúp cho người dân trên địa bàn xã.
Cá nhân mình thì lần đầu tiên còn hơi bỡ ngỡ, nhưng mà sau cái quá trình thời gian cùng với nhân dân trên địa bàn xã.
Cũng đã quen dần với cái việc đó là giúp đỡ người nông dân trên địa bàn xã mình thu hoạch lúa vụ mùa cùng với cả thu hoạch nông sản.
Vài năm nó này với ngập luôn. Mọi khi thì cứ đi dân của nhau. Hôm nay có công an xã đến đây hỗ trợ mình thì mình cảm thấy.
Những chiến sĩ áo xanh đã có mặt từ sớm để cùng bà con ra đồng.
Có những chiến sĩ chưa từng một lần gặt lúa, nhưng nay cũng đã sẵn sàng xuống đồng hỗ trợ bà con nông dân thu hoạch vụ mùa.
Toàn bộ xã Lại Thượng bị ảnh hưởng ngập 160 hecta lúa.
Đang trong mùa chuẩn bị thu hoạch.
Xuất phát từ thực tế này thì Đoàn Thanh niên Công an huyện Thạch Thất cùng Hội Phụ nữ Công an huyện Thất.
Huy động đoàn viên thanh niên của đơn vị phối hợp với đoàn viên thanh niên và hội phụ nữ của Ủy ban nhân dân xã Nại Thượng.
Nhận được rất nhiều sự tình nguyện tham gia của các đồng chí đoàn viên trong đơn vị.
Với tinh thần sung kích, tình nguyện, đoàn thanh niên công an huyện Thạch Thất.
Hết mình hỗ trợ người dân trong lao động sản xuất.
Ổn định cuộc sống, góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.